Trộm cắp 250 triệu đồng của người thân, Nguyễn Ngọc Hoàng Giang, chú Thừa Thiên Huế.
Đã bị công an quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng nhanh chóng bắt giữ.
Trước đó nhận được trình báo của một bị hại tại quận Thanh Khê về việc bị mất số tiền 250 triệu đồng.
Vừa rút từ ngân hàng về, công an quận Thanh Khê đã khẩn trương vào cuộc xác minh vụ việc.
Chỉ sau 7 giờ đồng hồ truy xét, cơ quan công an đã xác định bắt giữ đối tượng Nguyễn Ngọc Hoàng Giang.
Là thủ phạm gây ra vụ trộm tiền.
Tại cơ quan công an, Giang thừa nhận khi vào chơi nhà họ hàng ở Đà Nẵng.
Thấy được việc cất tiền của người thân nên đã nảy lòng sinh trộm cắp tài sản.